Thời gian qua, các hộ dân thuộc địa bàn lân cận bãi rác thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đang phải sống chung với môi trường ô nhiễm do việc đốt rác.
Việc đốt rác không chỉ gây ô nhiễm môi trường mà còn ảnh hưởng đến giao thông đi lại.
Đây là hình ảnh mà phóng viên ghi lại được khi đi qua ngã tư điểm giao của đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Với xã Gia Hòa và thị trấn Gia Lộc theo hướng đi lên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Khói đặc quánh, mù mịt cả một đoạn đường, khói sộc vào mũi làm cay xè mắt người tham gia giao thông.
Quá trình xử lý rác bằng cách đốt lộ thiên tại bãi rác thị trấn Gia Lộc còn làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Tình hình là đốt rác ở bãi rác kia là ô nhiễm gây tạt về đường gió bấc là tạt về trong làng.
Nó khó chịu lắm, không thể chịu được.
Thì đề nghị các bác ở trên môi trường giải quyết ở chỗ vấn đề đấy.
Khói từ việc đốt rác lộ thiên cứ thế theo chiều gió lùa vào các thôn, khu dân cư lân cận.
Đề nghị chính quyền thị trấn Gia Lộc cần nhanh chóng tìm ra giải pháp hữu hiệu.
Để sớm giải quyết vấn nạn rác thải vừa làm ảnh hưởng đến giao thông.
Sức khỏe cũng như môi trường sống của người dân.